Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ban hành văn bản về việc triển khai thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín và mở cửa lại các hoạt động du lịch trong tình hình mới.
Văn bản nêu rõ, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tăng cường chỉ đạo các xã, phường, thị trấn.
Và các đơn vị tuyệt đối không lơ là, tiếp tục thực hiện đầy đủ, đồng bộ các quy định biện pháp phòng.
Chống dịch theo đúng chỉ đạo của chính phủ.
Triển khai hiệu quả hơn nữa công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín, bổ sung kiện toàn tổ covid cộng đồng.
Hỗ trợ theo dõi người nhiễm tại nhà, bảo đảm đủ nhân lực, cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế.
Văn bản cũng nhấn mạnh việc tổ chức dạy học và trực tiếp tại các trường gắn với đảm bảo an toàn.
Phòng chống dịch, kiểm soát và xử lý kịp thời các ca nhiễm, giữ mức độ an toàn cao nhất cho học sinh và giáo viên.
Đối với Sở Y tế, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu thường xuyên theo dõi, cập nhật tiến độ tiêm chủng.
Thực hiện tốt các công tác điều trị tại các tầng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Kiểm soát chặt chẽ việc chuyển tầng, nâng cao năng lực điều trị các tầng, hạn chế thấp nhất ca tử vong.
Về vấn đề mở cửa lại các hoạt động du lịch, Ubnd tp Hà Nội giao Sở Du lịch giả soát.
Cập nhật các chỉ đạo, điều hành của Chính phủ, Bộ Y tế, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Để việc đón du khách đến Hà Nội được an toàn, chú đáo.
Giới thiệu hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới, các quận, huyện, thị xã phối hợp với sở du lịch.
Sở Văn hóa và Thể thao xây dựng kế hoạch tổ chức triển khai các hoạt động du lịch.
Nhằm đảm bảo an toàn, hiệu quả, thuận lợi cho du khách.
Đặc biệt, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội điều chỉnh một số biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh đó là.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ, nhà hàng, quán ăn, ăn uống được phép hoạt động bình thường.
Bỏ quy định đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Các quận, huyện, thị xã chủ động quyết định số người tham gia các hoạt động tập trung trong nhà.
Ngoài trời nhưng đảm bảo an toàn chống dịch.
Thực hiện thông điệp 5K, người có các biểu hiện nghi ngờ mắc bệnh không tham gia các hoạt động.
Tại địa điểm quán ăn, nhà hàng.
Các hoạt động tập trung đông người như đám tang, đám cưới, hạn chế số người tham gia ở cùng một thời điểm.
Số ca nhiễm mới được ghi nhận tại Hà Nội trong những ngày gần đây có dấu hiệu hạ nhiệt.
Đồng thời số ca tăng nặng phải nhập viện.
Số tử vong cũng có chiều hướng giảm.
Vậy, Hà Nội liệu đã đạt đỉnh COVID-19 hay chưa?
Chia sẻ nhận định vào chiều ngày 15 tháng 3 trong chương trình Telehealth khám chữa bệnh từ xa.
Phó giáo sư tiến sĩ Hồ Thị Kim Thanh, Giám đốc Trung tâm Y tế học gia đình và chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Thuộc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho rằng số ca nhiễm covid mười chín đã có xu hướng giảm trong vài ngày qua.
Nhận định này căn cứ thông qua dữ liệu cập nhật trên hệ thống quản lý f tại nhà.
Và quan sát theo dõi thực tế cá nhân của tiến sĩ Thanh.
Được biết, số f được quản lý trên hệ thống này chủ yếu có địa chỉ tại Hà Nội.
2 tuần trước, số ca COVID-19 tăng cao rất nhanh, có tuần cao gấp 3 đến 4 lần các tuần trước đó.
Nhưng từ giữa tuần trước đến nay, số ca đang giảm đi.
Phó giáo sư Thanh nhận định tuần này có thể số ca nhiễm sẽ giảm 30% so với tuần trước.
Tôi cho rằng hiện đang là đỉnh dịch.
Đồng quan điểm này, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho rằng.
Thực tế tại bệnh viện điều trị người bệnh covid mười chín Hoàng Mai.
Lần đầu tiên số ca tăng nặng nằm điều trị tại viện này dưới 100 ca.
Trước đó, liên tục cơ sở này điều trị hơn 200 ca covid.
Tại Hà Nội, trong cuộc họp phòng chống dịch hôm 27 tháng 2.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Trương Ngọc Anh cho biết, theo các chuyên gia đánh giá.
Nửa tháng nữa, số ca mắc Hà Nội vẫn tiếp tục tăng cao và khả năng có thể đạt đỉnh trong nửa tháng nữa.
Tùy vào các biện pháp phòng chống dịch.
Một trong những nguyên nhân khiến số ca mắc covid mười chín ở Hà Nội tăng vọt trong những tuần gần đây.
Là do biến thể Omicron đã chiếm đa số các ca nhiễm tại Hà Nội.
Trong báo cáo gần đây nhất, qua kết quả giải trình tự gen của 109 mẫu nhiễm sars cov hai.
Được lấy mẫu ngẫu nhiên tại Hà Nội từ ngày 4 tháng 12 năm 2021 đến ngày 1 tháng 3 năm 2022.
Ghi nhận 93 mẫu nhiễm biến thể Omicron, tương đương với gần.
Trong 93 mẫu này có 86 mẫu nhiễm biến thể phụ BA.2.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội khẳng định Hà Nội đã chủ động kiểm soát dịch bệnh ở ngưỡng an toàn.
Song, ngành y tế vẫn tiếp tục giải trình tự gen để có các giải pháp ứng phó phù hợp với tình hình chung.
Số ca tăng rất nhanh trong những tuần gần đây.
Tuy nhiên, số bệnh nhân nhập viện điều trị ở tầng 2, tầng 3 có chiều hướng giảm, theo lãnh đạo Sở Y tế.
Theo số liệu từ Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế cập nhật đến ngày 14 tháng 3.
Hà Nội có 492.124 ca dương tính sars cov hai đang điều trị, theo dõi tại nhà.
chín mươi chín ca điều trị tại khu cách ly, 3 823 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện, có 2.656 F ở mức độ trung bình, giảm 15,3% so với trung bình 7 ngày trước.
97 ca nặng, nguy kịch, giảm gần 18%.
Tương tự, số ca phải thở oxy mát, gọng kính, thở oxy dòng cao, thở máy không xâm lấn hay thở máy xâm lấn đều giảm. Mới đây.
Sở Y tế Hà Nội đã yêu cầu các đơn vị liên quan đề xuất các kịch bản, phương án, biện pháp khi số ca nhiễm COVID-19 tiếp tục tăng trong thời gian tới cho Sở Y tế để kịp thời tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Riêng với trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các đơn vị chủ động phối hợp với các phòng y tế quận, huyện, thị xã, tham mưu Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo.
Các lực lượng liên quan tiếp tục giả soát các trường hợp chưa tiêm đủ liều vaccine, đồng thời tuyên truyền, vận động những người từ chối tiêm vaccine cần thực hiện tiêm chủng.
Các quận, huyện, thị xã tiếp tục đặt nhiệm vụ trọng tâm vào công tác tiêm chủng vaccine, đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng mũi bổ sung, mũi nhắc lại theo hướng dẫn của Bộ Y tế, hoàn thành trong quý 1 năm 2022, Sở Y tế Hà Nội nêu rõ.
Bên cạnh đó, Sở Y tế cũng yêu cầu các đơn vị tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tới người dân, đặc biệt quan tâm đến nhóm đối.
Có nguy cơ cao, phụ nữ mang thai chưa được tiêm vaccine.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành về kế hoạch phục hồi, phát triển hoạt động du lịch thủ đô Hà Nội với thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 năm 2022 hai nghìn hai mươi ba. Hà Nội đưa ra kịch bản và lộ trình mở cửa, phục hồi du lịch gồm hai giai đoạn.
Hà Nội cũng yêu cầu các hoạt động đón và phục vụ khách du lịch đảm bảo tuyệt đối quy định, điều kiện về phòng chống dịch và tiêu chí.
Về đánh giá an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín đối với hoạt động du lịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Ủy ban nhân dân thành phố.
Để thực hiện tốt kế hoạch đề ra, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Sở Du lịch, các sở, ngành liên quan thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp như.
Triển khai các giải pháp đảm bảo an toàn tại các điểm đến, cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch theo các quy định, xây dựng các sản phẩm du lịch đa dạng, độc đáo, hấp dẫn.
Tăng cường hoạt động quảng bá, xúc tiến thu hút khách du lịch, đẩy mạnh chuyển đổi số trong hoạt động du lịch, hỗ trợ doanh nghiệp, người lao động trong lĩnh vực du lịch, hỗ trợ phát triển nguồn nhân lực.
Tại một diễn đàn về du lịch gần đây, Phó Giám đốc Sở Du lịch Hà Nội Nguyễn Hồng Minh cho biết, Hà Nội cũng đã cùng với các doanh nghiệp hỗ trợ thúc đẩy các sản phẩm du lịch truyền thống.
Và mở rộng sang các loại hình du lịch phù hợp với tình hình mới.
Tour du lịch đêm Hoàng Thành Thăng Long, nhà tù Hỏa Lò, du lịch xe buýt quanh trung tâm thủ đô.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến, quảng bá trên các phương tiện truyền thông trong nước và quốc tế.
Để khởi động cho việc đón khách quốc tế hiệu quả, an toàn, các cơ quan chức năng thành phố Hà Nội đã nhanh chóng đẩy nhanh nhiều biện pháp như chỉnh trang đô thị, mở cửa lại các danh lam, thắng cảnh, khu di tích.
Chiều ngày 14 tháng 3, ông Phạm Tuấn Long, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết, trên địa bàn phường có nhiều điểm du lịch thu hút khách trong và ngoài nước như quảng trường trước nhà thờ lớn, phố đi bộ Hoàn Kiếm.
Do vậy, để chuẩn bị đón khách du lịch quốc tế, các lực lượng chức năng địa phương chủ động tổ chức tuyên truyền, vận động người dân vệ sinh sạch sẽ, dọn dẹp, trang trí vỉa hè, đường phố.
Trong đó, tập trung vào một số nội dung như xây dựng phát triển đô thị văn minh, hiện đại, tiến tới là đô thị thông minh, làm tốt công tác quản lý đô thị, kết hợp hài hòa giữa bảo tồn và phát triển, tiếp tục bảo tồn, tôn tạo và phát huy giá trị lịch sử, văn hóa khu phố cổ, khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận, khu phố cũ, hoàn thành công tác giãn dân phố cổ Hà Nội.